Trong cơ quan, doanh nghiệp, nhà trường, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới. Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo tỉnh Hòa Bình nhấn mạnh, để tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, lực lượng công an là nòng cốt, phối hợp với các cơ quan đơn vị nhà trường cần tiếp tục tăng cường công tác nắm và dự báo tình hình, chủ động hướng dẫn kiểm tra, tổ chức đánh giá, phân loại phong trào tại các cơ quan, coi trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao nhận thức cho cán bộ đảng viên, công nhân viên, học sinh, sinh viên, huy động các cơ quan doanh nghiệp, tập hợp sức mạnh của toàn dân tham gia giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở. Chiều 29 tháng 7, đoàn
Công tác của Ban Nội chính Trung ương làm việc với Thành ủy Cần Thơ để khảo sát đánh giá kết quả tổng kết nghị quyết số 49 và chỉ thị số 33 của Trung ương.
Qua 15 năm thực hiện, nghị quyết số 49 đã được Ban Thường vụ Thành ủy chỉ đạo triển khai sâu rộng và có chương trình hành động cụ thể, sát tình hình thực tế ở địa phương.
Bên cạnh đó, qua 10 năm thực hiện chỉ thị số 33, tổ chức luật sư và đội ngũ luật sư thành phố phát triển nhanh về số lượng.
Đến nay, toàn thành phố có 70 văn phòng luật sư, 22 công ty luật, 13 chi nhánh của các tổ chức luật sư các tỉnh, thành phố khác đăng ký hoạt động tại Cần Thơ.
Sau khi khảo sát tại một số địa phương, Ban chỉ đạo đề án tổng kết nghị quyết số 49 và chỉ thị số 33 sẽ đánh giá tình hình kết quả, hạn chế khó khăn vướng mắc, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm sau 15 năm thực hiện.
Từ đó đề xuất những chủ trương, nhiệm vụ, giải pháp cải cách tư pháp thời gian tới, phục vụ việc xây dựng các văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Hôm qua ngày 29 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tạm giữ 16 người trong một quán bar tại quận 1 để củng cố hồ sơ, khởi tố về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng ma túy.
Đây là lần đầu tiên Công an tp Hồ Chí Minh bắt xử lý cả chủ quán và nhân viên về hành vi trên.
Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, rạng sáng ngày 24 tháng 7, qua kiểm tra, Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt quả tang nhiều khách và nhân viên quán bar 030.
X8 tàn trữ sử dụng ma túy. Quán bar do đối tượng Lê Văn Tiến, sinh năm 1965, quốc tịch Mỹ làm chủ.
Để thu hút khách đến chơi, Tiến đồng ý cho nhân viên tàn trữ và bán ma túy cho khách.
Qua khám xét tủ đồ của nhân viên tinh trí, cơ quan công an phát hiện có nhiều ma túy.
Với các tình tiết trên, Công an tp Hcm đang củng cố hồ sơ, khởi tố các đối tượng về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng ma túy.
Cụ thể tôi đã bắt được cái nhân viên chăm sóc hàng tên Trí đó, trong tủ rất nhiều ma túy.
Và vụ này là cái vụ đầu tiên chúng ta có thể bắt và xử lý được chủ vũ trường.
Thưa quý vị, gần 3 tháng nay, nguồn nước phía sau đập chính và kênh dẫn của hệ thống công trình thủy lợi Ngàn Trươi, Cẩm Trang.
Bỗng chuyển sang màu đỏ đục, bốc mùi hôi nồng nặc.
Điều đáng nói đây là nguồn nước trực tiếp phục vụ việc sản xuất và sinh hoạt cho người dân 6 huyện ở vùng hạ du cuối kênh.
Nên bà con nơi đây đang vô cùng lo lắng.
Trước tình trạng này, Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã cùng đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đi thị sát để truy tìm nguyên nhân.
Đây là màu nước tại khu vực đập dâng của hệ thống công trình thủy lợi Ngàn Trươi Cẩm Trang hiện nay.
Nước bốc mùi hôi thối, nổi váng.
Sau khi kiểm tra tình hình, Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh Lê Đình Sơn yêu cầu các đơn vị phải xả kiệt nước trong đập dâng vào ngày 30 tháng 7.
Để lấy lượng mùn lắng đọng phía dưới đáy đập đem xét nghiệm.
Ngoài ra sẽ cô lập các nguồn xả thải khác xả ra đập dâng để lấy mẫu quan trắc, xác định chính xác nguyên nhân gây ra ô nhiễm.
Các sở ban ngành được yêu cầu trước mắt phải bảo đảm được nguồn nước sinh hoạt cho người dân và gia súc thuộc 6 huyện vùng hạ du.
Bên cạnh đó, các đơn vị chuyên môn trong vòng 10 ngày phải tìm ra nguyên nhân gây ra ô nhiễm tại hệ thống thủy lợi Ngàn Trươi.
Vừa có thêm một cồn cát tại khu vực biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Được Chi cục Phòng chống thiên tai miền Trung và Tây Nguyên phát hiện.
Cồn cát dài 200 mét, nằm cách bờ khoảng 230 mét.
Qua khảo sát cho thấy cồn cát mới phát sinh này có xu hướng bồi về phía bắc.
Phía Nam chưa có quy luật rõ ràng.
Đặc biệt từ giữa tháng 6 đến nay, khu vực này bị xói lở nặng.
Chi cục Phòng chống thiên tai miền Trung và Tây Nguyên sẽ tiếp tục quan trắc định kỳ, lấy mẫu và phân tích.
Để bổ sung cơ sở đánh giá, nhận định diễn biến bồi sói của cồn cát.
Trong khi đó, thì cùng với nhiều địa phương khu vực miền Trung, thời điểm này.
Bà con tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đang lâm vào tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn.
Tại xã Kỳ Tây, huyện Kỳ Anh, hơn 600 hộ dân sinh sống.
Người dân ngày ngày phải đi gánh từng xô nước mang về nấu ăn, giặt giũ.
Một số hộ đã khoan giếng nhưng mạch nước ngầm tụt giảm.
Chi phí khoan giếng lại tốn đến hàng chục triệu đồng nên đời sống lại càng khó khăn.
Kiểu không có nắng nóng không có nước á thì bà phải đi gánh mà phần thì bà không có để mà đào giếng mà ăn, đào giếng mà ăn thì chứ phải đi gánh. Gánh thì ba đi gánh như thế đây thì có sao? Có coi như từ trên ở về đây cũng phải 200-300 mét. Không chỉ thiếu nước sinh hoạt, nắng nóng cũng đã làm khô hạn.
111 hectare chè của các.
Kỳ Hợp, Kỳ Tây, Kỳ Thượng, Kỳ Sơn.
Hectare chè chết trắng.
Ông Lê Thái Công, thôn Tây Xuân, xã Kỳ Tây.
Có một mẫu chè mới trồng được một năm.
Nhưng nay diện tích chè đã chết một nửa.
trên một trăm linh cây cam mới trồng cũng khô héo hết
Nhưng mà giờ hạn hán kéo dài cho nên là giờ chết hơn một nửa.
Thôn Tây Xuân là thôn Hồng Xuân.
Thôn là nằm trong cái địa bàn mà không có nước tưới.
Vừa rồi thì đã thống kê được là khoảng thiệt hại trên khoảng.
Là cây chè khỏi có chết nắng.
Đến thời điểm này thì là đối với hai thôn này.
Về sản xuất cây lúa thì một năm là mình chỉ là làm được một mùa.
Theo thống kê, huyện Kỳ Anh có gần 200 hecta lúa hẻ thu thiếu nước tưới, khô hạn.
Trong đó có 158 hectare bị thiệt hại trên 30%.
Toàn huyện có trên 400 hectare chè.
Thì có hơn 100 hectare đã bị ảnh hưởng, thậm chí chết trắng.
Hiện tại huyện Kỳ Anh đang tập trung mọi nguồn lực.
Để đối phó với tình trạng hạn hán này.
Tiếp theo chương trình, 10 năm xây dựng nông thôn mới miền.

Thưa quý vị, để chủ động ứng phó với vùng áp thấp.
Có khả năng mạnh lên thành bão, áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Cà Mau.
Theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo.
Và diễn biến của vùng áp thấp gió mùa Tây Nam trên biển.
Thông báo hướng dẫn cho thuyền trưởng, chủ.
Phương tiện tàu thuyền, tàu vận tải đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí hướng đi, hướng di chuyển của vùng áp thấp.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp.
Bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc để xử lý kịp thời.
Các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sẵn sàng tổ chức công tác kiểm đếm tàu thuyền.
Lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo.
Về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Mới đây tại thành phố Huế, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức hội nghị thúc đẩy phát triển sản xuất nông nghiệp.
Với chủ đề Nông nghiệp Thừa Thiên Huế phát triển bền vững.
An toàn, ứng dụng công nghệ cao.
Nhằm tìm hướng phát triển nông nghiệp tại vùng đầy tiềm năng này.
Thừa Thiên Huế là kinh đô của triều đại phong kiến cuối cùng.
Nhờ đó, Huế có đủ quả ngon vật lạ được du nhập từ các vùng miền.
Trải qua thời gian và sự sàng lọc tự nhiên.
Nhiều giống cây ngon quý đã dần thích nghi, phát triển tốt trên mảnh đất này.
Bên cạnh đó, Thừa Thiên Huế còn có hệ sinh thái Tam Giang Cầu 2.
Rất phong phú và đa dạng bậc nhất ở nước ta.
Mặc dù có nhiều thuận lợi, nhưng kinh tế nông nghiệp của Thừa Thiên Huế.
Đến nay vẫn chưa phát triển đúng tầm.
Tại hội nghị, các chuyên gia, nhà khoa học, các đại biểu đã trình bày nhiều tham luận.
Giúp ngành nông nghiệp tỉnh Thừa Thiên Huế tìm hướng đi riêng thiết thực, hiệu quả, bền vững.
Xây dựng một nền nông nghiệp đa dạng phát triển theo hướng hữu cơ, hướng đến dịch vụ du lịch.
Thực hiện kế hoạch tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2010-2020 của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thông tin về hội nghị tổng kết 10 năm xây dựng nông thôn mới.
Khu vực miền núi phía Bắc.
Đến hết tháng 6 năm 2019, khu vực miền núi phía Bắc đã có 603 trên 2.280 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đạt 26,45%, hoàn thành sớm một năm so với mục tiêu được Thủ tướng Chính phủ giao cho khu vực miền núi phía Bắc.
Tại cuộc họp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thông tin trong 2 ngày là từ mùng 2 đến mùng 3 tháng 8 năm 2000.
Bộ sẽ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới khu vực miền núi phía Bắc.
Hội nghị sẽ do Phó Thủ tướng, Trưởng ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia Vương Đình Huệ chủ trì.
Ngoài kết quả đạt được trong 10 năm, hội nghị sẽ tập trung đề xuất định hướng và giải pháp xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn sau năm 2020 ở cấp thôn, bản và phát triển du lịch cộng đồng cho khu vực miền núi phía Bắc.
Gần dân, sát dân, gắn bó với nhân dân.
Thời gian qua, các đơn vị quân đội đứng chân trên địa bàn Nam miền Trung đã có nhiều việc làm thiết thực.
Giúp dân phát triển kinh tế, chăm sóc tri ân các đối tượng chính sách, người có công với cách mạng.
Vận động bà con ngư dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường biển.
Đây là hoạt động thiết thực được Lữ đoàn 189 và Trung tâm An điều dưỡng tàu ngầm Quân chủng Hải quân thực hiện.
Giúp ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Những ngày cuối tháng 7 tại tỉnh Phú Yên, đội ngũ y bác sĩ của Lữ đoàn tàu ngầm 189, Trung tâm An điều dưỡng tàu ngầm.
Hải quân tổ chức khám bệnh, cấp phát thuốc, tư vấn về cách giữ gìn sức khỏe.
cho hơn 50 gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Tình cảm và trách nhiệm của những thầy thuốc mang màu áo lính là nguồn động viên tinh thần.
Sức khỏe thiết thực đối với nhân dân địa phương nơi đây.
Đánh bắt hải sản của bà con ngư dân để mà động viên toàn thể nhân dân góp phần vào cái vấn đề là giữ gìn cái an ninh biển đảo, toàn vẹn lãnh thổ. Ngoài các hoạt động khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí.
Đoàn công tác còn tổ chức tặng áo phao, cờ tổ quốc, phát 500 tờ rơi, tuyên truyền về biển đảo.
Đồng thời vận động bà con ngư dân vươn khơi bám biển, khai thác đánh bắt hải sản an toàn.
Đúng pháp luật.
Và nâng cao ý thức bảo vệ môi trường biển, vệ sinh môi trường, thu gom xử lý rác thải, làm sạch bãi biển.
Hàng năm thì đơn vị đều coi như là phụng dưỡng một bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Để là chăm sóc các đối tượng chính sách, Ban chỉ huy tàu ngầm phối hợp với lữ đoàn 189 và các đơn vị khác.
Trên địa bàn đóng quân đều tổ chức khám phát thuốc miễn phí và tặng quà cho các đối tượng gia đình chính sách, thương binh liệt sĩ trên địa bàn xã An Phú và các xã khác.
Tỉnh Phú Yên thì đấy là nhiệm vụ thường xuyên để thắt chặt mối quan hệ quân dân và trách nhiệm của những người lính hải quân trên địa bàn đóng quân.
Những việc làm thiết thực đã tiếp tục thể hiện tình cảm, trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ quân đội.
Với cuộc sống nhân dân, để tình cảm quân dân ngày càng keo sơn gắn bó và bảo vệ vùng trời, vùng biển của Tổ quốc.
Thưa quý vị, bản Lùng, xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đang từng ngày hồi sinh sau trận.
Lũ kinh hoàng xảy ra một năm trước.
Nơi đây đã dần mang dáng dấp phố thị văn minh với những ngôi nhà san sát.
Cuộc sống của người dân cũng ngày một phát triển.
Với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, sự chỉ đạo quyết liệt kịp thời của cấp ủy chính quyền.
Cùng sự chung sức của cả cộng đồng, người dân vùng lũ đã được hỗ trợ về đất ở, kinh phí.
Ngày công để đồng bào làm lại nhà ở sau mưa lũ.
Tại khu tái định cư, 50 ngôi nhà xếp theo kiểu lá dừa kiên cố của người Mông, Dao, Tày được dựng lên.
Người dân bản Lùng.
Đã có nơi ở ổn định, an toàn. Sau trận lũ vừa qua thì gia đình chúng tôi đã mất hết tài sản, nhà cửa.
Tôi không nghĩ là sẽ có một ngôi nhà khang trang như này. Gia đình chúng tôi rất là cảm ơn đến mọi người và các nhà từ thiện hảo tâm giúp đỡ gia đình chúng tôi. Được Đảng và nhà nước quan tâm với hỗ trợ tôi là cũng tôi cũng vận động bà vợ con tôi là cũng coi như là cũng khắc phục được chỗ này.
Coi như là dọn dẹp đá chỗ nào không làm được thì cũng để đấy.
Mà chỗ nào làm được thì tôi cũng dọn dẹp, coi như là cũng làm được.
Có nơi an cư lạc nghiệp, người dân Bản Lùng quyết tâm khắc phục khó khăn.
Khôi phục sản xuất và xây dựng lại bản làng.
Người dân đã dần thích nghi làm chủ môi trường mới.
Vươn lên mạnh dạn chuyển đổi phương thức làm ăn.
Mang lại hiệu quả thiết thực từng bước thoát nghèo.
Đất đá vùi lấp hết, không thể canh tác được nữa.
Và cũng không thể làm lại, khôi phục lại được nữa.
Gia đình tôi đã cũng tìm tòi để học hỏi là chuyển đổi sang mô hình nuôi bò, trồng cỏ nuôi bò.
Hộ dân đã được chuyển về ở khu tái định cư mới, yên tâm lao động sản xuất.
Cùng với đó, bà con nhân dân ở vùng lũ đã chủ động, tích cực.
Trong việc khắc phục hậu quả bão lũ.
Đặc biệt là khắc phục những diện tích hoa màu bị lũ cuốn trôi.
Đối với những diện tích hoa màu mà có thể khắc phục được.
Thì bà con đã khắc phục và thực hiện gieo cấy ở vụ đông xuân.
Đối với những diện tích mà không khắc phục được hoặc khó khắc phục.
Thì bà con đã mạnh dạn chuyển đổi cái cơ cấu cây trồng, tăng năng suất và không để đất trống.
Một năm sau lũ đi qua, vùng đất Bản Lùng đã thay ra đổi thịt.
Từ một khu đất ngổn ngang hoang tàn, đường xá lầy lội.
Giờ trở thành khu dân cư.
Đông đúc với những ngôi nhà mới khang trang vững chắc.
Cuộc sống đang dần hồi sinh trên cánh đồng đá sau lũ tại nơi này.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản và Hiệp hội bóng đá người Việt Nam tại Nhật.
Vừa tổ chức khai mạc và thi đấu vòng loại giải bóng đá cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
Theo ban tổ chức, đã có gần 60 câu lạc bộ bóng đá không chuyên của người Việt đăng ký tham gia.
Ban tổ chức đã lựa chọn 40 đội bóng tiêu biểu cùng tranh tài.
Kết thúc vòng loại, ban tổ chức đã lựa chọn ra 24 đội bóng có thành tích tốt nhất.
Tham dự vòng chung kết diễn ra vào ngày 11 tháng 8 tới đây. Chúng tôi luôn ủng hộ những hoạt động giao lưu gắn kết cộng đồng, đặc biệt như các hoạt động có tính chất tập thể như đại hội bóng đá lần này.
Việt Nam ở Nhật Bản thực sự đang rất thiếu sân chơi. Nên qua bóng đá, các bạn trẻ không những có cơ hội rèn luyện, nâng cao sức khỏe mà còn cơ hội để gặp gỡ, giao lưu với nhau, hỗ trợ nhau trong những lúc khó khăn nơi đất khách quê người. Việc tổ chức giải đấu trong thời gian gần đây đã tạo ra sân chơi lành mạnh, bổ ích.
Tăng cường tinh thần đoàn kết dân tộc, giao lưu văn hóa thể thao giữa kiều bào Việt Nam với nhau.
Đồng thời thắt chặt hơn nữa mối quan hệ thân thiết giữa chính phủ và nhân dân hai nước.
Trong phần tin quốc tế, xưởng phim Kyoto Animation ở Nhật Bản nỗ lực phục hồi dữ liệu máy chủ.
Cuba cung cấp dịch vụ Wi-Fi tại nhà riêng.
Xưởng phim Kyoto Animation ở thành phố Kyoto của Nhật Bản đang nỗ lực phục hồi các bản vẽ.
Cũng như kịch bản phim hoạt hình từ một máy chủ vì những sản phẩm tinh thần này.
Được cho là không bị hư hại trong vụ phóng hỏa xưởng phim hôm 18 tháng 7 vừa qua.
Máy chủ được đặt bên trong một căn phòng ở tầng 1 của tòa nhà 3 tầng thuộc xưởng phim.
Bị phóng hỏa tại quận Fushimi.

Phòng được bao quanh bằng tường bê tông và cách xa cầu thang gần nơi nghi phạm Shinji Aoba.
Đổ chất lỏng giống như xăng và châm lửa đốt.
Dữ liệu trong máy chủ là đứa con tinh thần của những người đã thiệt mạng hoặc bị thương trong vụ phóng hỏa.
Luật sư đại diện của Kyoto Animation cho biết các máy tính cá nhân bên trong tòa nhà đã bị thiêu rụi.
Và các tài liệu liên quan đến những dự án đang được thực hiện gần như mất hết.
Song một số bản vẽ gốc có lẽ đã được số hóa trước vụ phóng hỏa.
Một tờ giấy ghi chú thích đính trên giá gác của phòng máy chủ thậm chí còn nguyên vẹn sau vụ hỏa hoạn.
Cho thấy dữ liệu trong máy may mắn được bảo toàn.
Mạng Internet và các phương tiện truyền thông xã hội là công cụ nói lên sự thật về Cuba.
Về những gì đang diễn ra tại Cuba, chứ không phải là nơi lan truyền những thông tin giả mạo hay bịa đặt.
Tuyên bố được Bộ Truyền thông Cuba đưa ra một ngày trước thời điểm Cuba chính thức cho phép.
Triển khai mạng internet có dây và không dây tại nhà dân.
Bộ Truyền thông Cuba khẳng định La Habana ủng hộ và bảo vệ cuộc cách mạng trong mọi lĩnh vực.
Cả ở thế giới thực và thế giới ảo. Mục tiêu của chính phủ Cuba là tạo điều kiện cho người dân.
Được kết nối internet trên diện rộng và dễ dàng hơn. Kể từ khi mạng Wi-Fi lần đầu tiên có mặt.
Tại Cuba vào năm 2013, phí truy cập Internet đã giảm và sẽ tiếp tục giảm khi cơ sở hạ tầng.
Viễn thông của Cuba được cải thiện. Ngành viễn thông ở Cuba đã có sự chuyển mình mạnh mẽ trong năm qua.
Kể từ ngày 22 tháng 7, người dân Cuba có thể nhập các thiết bị thu phát.
Đăng ký với các cơ quan chức năng để khai thác mạng wifi cá nhân.
Kết nối với các tín hiệu từ công ty viễn thông ETECSA của nhà nước.
Quan hệ chính trị lẫn kinh tế giữa Nhật Bản và Hàn Quốc đang xấu đi nhanh chóng sau khi Tokyo hồi.
Tháng trước đã hạn chế xuất khẩu một số vật liệu công nghệ cao cho Seoul. Ngày 29 tháng 7,
Hãng hàng không Korean Air của Hàn Quốc thông báo sẽ đình chỉ một chặng bay tới Nhật Bản do.
Lượng hành khách suy giảm nghiêm trọng.
Theo người phát ngôn của
Air, hãng sẽ đình chỉ các chuyến bay nối giữa thành phố Busan ở nước này và thành phố.
Sapporo từ ngày 3 tháng 9 tới. Ngoài ra, hãng cũng đang cân nhắc cắt giảm số chuyến bay giữa.
Hai nước hoặc chuyển sang máy bay cỡ nhỏ hơn từ giữa tháng 8 tới do số lượng đặt vé đến đất nước.
Mặt trời mọc giảm nhẹ. Động thái hạn chế xuất khẩu của Tokyo hồi tháng trước đã tạo ra làn sóng.
Tẩy chay của người dân Hàn Quốc đối với các sản phẩm và dịch vụ từ Nhật Bản, từ bia đến quần áo.
Vào các tour du lịch. Trong diễn biến liên quan cùng ngày, các quan chức Hàn Quốc thông báo một.
Phái đoàn nghị sĩ nước này dự kiến sẽ tới Nhật Bản trong tuần này nhằm giúp giải quyết tranh cãi thương mại về những hạn chế xuất khẩu mà Tokyo áp đặt với Seoul.
Trong cái nắng nóng gay gắt của mùa hè, hàng nghìn người dân tại thủ đô Yerevan, Armenia đã được giải nhiệt.
Theo cách đầy vui nhộn khi tham gia vào lễ hội té nước truyền thống của quốc gia này.
Lễ hội sôi động nhất trong năm của Armenia thu hút cả những khách du lịch nước ngoài.
Hàng nghìn người không phân biệt tuổi tác, ai ai cũng trang bị cho mình xô chậu hoặc một súng bắn nước.
Đồ chơi để thỏa thích dội nước hay té nước vào nhau. Thậm chí cả xe cứu hỏa cũng tham gia.
Người dân Armenia quan niệm người nào càng ướt thì càng gặp nhiều may mắn.
Lễ hội té nước của Armenia còn gọi là lễ hội Vardavar, mang ý nghĩa hoa hồng trong tiếng Armenia.
Do đó trong ngày này, các chàng trai Armenia cũng thường tặng hoa hồng cho các cô gái mà họ yêu thích.
Vadava là lễ hội yêu thích của tôi. Đây là ngày tất cả mọi người đều thư giãn và vui vẻ.
Mọi người đều phải sẵn sàng bị ướt nhẹp, dù là trẻ con hay người lớn.
Tất cả đều bình đẳng và nước thanh lọc tất cả, thật tuyệt vời.
Năm nay, ban tổ chức lễ hội còn mở một sự kiện giặt thảm tập thể tại trung tâm thủ đô.
Hoạt động do Quốc hội Armenia đỡ đầu nhằm tăng cường quảng bá và giới thiệu về nghệ thuật dệt thảm lâu đời và giàu bản sắc của Armenia.
Những hình ảnh vui nhộn trong lễ hội té nước ở Armenia cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay.